Tiếp tục chuyến công tác tại tỉnh Vĩnh Long, chiều ngày 16 tháng 11, đoàn công tác Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Đã đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ở khu dân cư khóm 1, khóm 2, thị trấn Vũng Liêm, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Phát biểu tại ngày hội, trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính khẳng định vai trò to lớn của hệ thống mặt trận Tổ quốc.
Trong hai cuộc đấu tranh giành độc lập, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, đồng chí Phạm Minh Chính và Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đã trao tượng trưng 10 căn nhà đại đoàn kết cho bà con nghèo thị trấn Vũng Liêm, mỗi căn trị giá 40 triệu đồng.
Tỉnh Vĩnh Long đã trao tặng 40 căn nhà đại đoàn kết cho các hộ nghèo trên địa bàn.
Tại Bắc Giang, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương đã về dự Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Với nhân dân thôn Tân Sơn 1, xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Phan Đình Trạc bày tỏ vui mừng và ghi nhận những kết quả trong phát triển kinh tế xã hội.
Của thôn Tân Sơn 1 nói riêng và xã Tân Dĩnh nói chung.
Đã đạt được trong thời gian qua và mong muốn trong thời gian tới, cấp ủy, chính quyền và bà con nhân dân trong xã.
Tiếp tục chung sức, chung lòng, nâng cao tinh thần đoàn kết, động viên giúp đỡ để các hộ nghèo.
Gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn cùng vươn lên trong cuộc sống, xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh, văn minh.